Lực được anh trai là Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba, phân công với vai trò giám đốc.
Đại diện trước pháp luật của hai công ty là công ty Địa ốc Xanh và công ty Long Thành Ali.
Theo sự chỉ đạo của Luyện, Lực có nhiệm vụ ký tên trên giấy tờ đăng ký thành lập công ty.
Đại diện ký hợp đồng hợp tác theo từng dự án để công ty Alibaba bán các sản phẩm đất nền cho khách hàng.
Lực còn đứng tên cá nhân vận chuyển, nhận chuyển nhượng nhiều thửa đất nông nghiệp và đất ở do Luyện mua.
Đồng thời Lực đứng tên một số tài khoản tại ngân hàng để nhận tiền chiếm đoạt từ khách hàng.
Sau nhiều tháng vất vả đeo bám, phòng 4 Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Phối hợp với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Cục chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Phòng Cảnh sát Ma túy Công an tp Hồ Chí Minh và Công an quận Tân Phú đã triệt phá đường dây buôn bán ma túy tổng hợp.
Cung cấp cho các quán bar vũ trường trên địa bàn, thu giữ 15 kg ketamin và 50 viên thuốc lắc.
Qua công tác nắm tình hình, trinh sát phát hiện Phan Quang Khiêm, quê tại Bình Định.
Vận chuyển ma túy từ Campuchia về các quán bar tại tp hcm và các tỉnh thành phía Nam để tiêu thụ.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Minh Tùng, trú tại quận Tân Phú và một người quốc tịch Campuchia.
Sau nhiều tháng ròng rã theo dõi, đến chiều ngày 29 tháng 9, khi nhóm Tùng giao dịch ma túy.
Trên địa bàn quận Tân Phú thì bị trinh sát bắt quả tang.
Ngoài Tùng còn có Đặng Thị Kim Ngân, Phạm Quang Khiêm và Nguyễn Ngọc Tuân.
Khám xét nơi ở của các đối tượng này.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 15 kg ketamin và 50 viên thuốc lắc.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Đức Phúc, 45 tuổi.
Trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng về hành vi giết người.
Theo cơ quan điều tra, vào tối ngày 3 tháng 7, trong khi ngồi nhậu tại vỉa hè.
Giữa anh Trần Kỳ Vĩnh Duy và Phúc xảy ra xô xát.
Anh Duy cầm ly bia ném vào Phúc, Phúc cầm theo một con dao thì được can ngăn.
Rồi cả bàn nhậu giải tán vì vẫn ấm ức.
Sáng ngày hôm sau, thấy Duy đang đứng trên đường Mai Lão Bạng, Phúc rút dao đâm Duy gây thương tích nặng.
Duy bỏ chạy thì bị Phúc truy đuổi đến cùng đâm nhiều nhát dẫn đến thủng tim, phổi, thương tích 50%.
Được biết, Phúc từng có tiền án về tội cố ý gây thương tích, nay lại tái phạm nghiêm trọng hơn.
Vụ cháy tại chợ.
Còng, chợ tạm ở thị trấn Còng, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa vào rạng sáng ngày 2 tháng 10.
Mặc dù không gây thiệt hại về người, thế nhưng hàng trăm tiểu thương đang buôn bán kinh doanh tại đây.
Chỉ sau một đêm bỗng trắng tay.
Do ngọn lửa bùng phát vào lúc giữa đêm nên hầu hết các tiểu thương đều không kịp di chuyển đồ đạc và hàng hóa.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa đã khẩn trương điều động 7 xe chữa cháy.
Cùng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa. Đến 7 giờ cùng ngày, đám cháy cơ.
Theo thống kê ban đầu, có khoảng 400 kiosk cùng nhiều hàng hóa bị thiêu rụi.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Một sới bạc chủ yếu là phụ nữ tham gia vừa bị công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh triệt phá.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 1 tháng 10, lực lượng công an phát hiện một tụ điểm đánh bạc ăn thua bằng tiền trên vỉa hè.
Đoạn đường Quang Trung, phường 4, thành phố Trà Vinh.
Lực lượng công an.
Bắt quả tang 9 đối tượng có độ tuổi từ 40 đến 60 tuổi đang sát phạt nhau.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 1.400.000 đồng, 5 bộ bài tây 52 lá và một số tài liệu vật dụng có liên quan.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ hơn 20 triệu đồng, 10 điện thoại di động và một dụng cụ sử dụng ma túy.
Do Huỳnh Thị Oanh Kiều cất giấu và Kiều dương tính với ma túy.
Hiện công an phường 4 đang tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.